Nguyễn Ngọc Sơn cho biết, người đàn ông trong video lan truyền trên mạng xã hội đúng là Trung tá Nguyễn Thành Nam, trưởng công an phường Bãi Cháy.
Được biết, vụ việc xảy ra vào khoảng 21 h 30 phút ngày 17 tháng 5 tại đường Hạ Long, phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Ngay sau khi nhận được thông tin vụ việc, công an thành phố Hạ Long đã có mặt tại hiện trường và bước đầu xác định.
Vào thời điểm trên đã xảy ra va chạm giao thông giữa ô tô mang biển kiểm soát 14A 7.
Với ô tô biển kiểm soát 14A 50698 do Trung tá Nguyễn Thành Nam điều khiển.
Vụ va chạm đã khiến hai ô tô bị hư hỏng nhẹ.
Tuy vụ việc không xảy ra thiệt hại về người, nhưng vì thiếu kiềm chế nên Trung tá Nguyễn Thành Nam đã không giữ được bình tĩnh và có những lời lẽ thiếu chuẩn mực.
Liên quan đến vụ việc, chiều ngày 18 tháng 5, Thiếu tướng Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Ông vừa ký quyết định đình chỉ công tác đối với Trung tá Nguyễn Thành Nam, trưởng công an phường Bãi Cháy.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi cũng nhấn mạnh thêm quan điểm của ông với sai phạm như các hành vi lời nói của vị trưởng công an phường thể hiện trong video.
Công an tỉnh sẽ tiến hành kỷ luật nghiêm, cao nhất có thể cách chức, không thể nương nhẹ với những cán bộ công an có hành vi thái độ hách dịch với dân như vậy.
Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết tôi đã ký quyết định tạm đình chỉ công tác đối với trưởng công an phường Bãi Cháy và đồng thời cho xác minh làm rõ để xử lý.
Tôi khẳng định không bao che, không dung túng và không làm ngơ những vụ việc như thế xảy ra.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã báo cáo Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương quyết định tạm đình chỉ công tác để tiến hành làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Đồng thời tiến hành điều tra và xem xét tính chất mức độ sai phạm tới đâu để xử lý nghiêm theo quy định.
Khi vụ việc xảy ra, hình ảnh người cán bộ, người chiến sĩ công an đã trở nên xấu đi trong mắt người dân.
Dường như cán bộ trong vụ việc trên đây, trong lúc say xỉn vẫn không quên cậy quyền cậy thế, có những hành vi không đúng mực khiến nhiều người phẫn nộ.
Dẫu vậy, đây chỉ là con sâu làm dầu nồi canh.
Vẫn còn đó rất nhiều cán bộ công an đang ngày đêm cống hiến vì sự an toàn bình yên của nhân dân.
Tin chắc rằng với sự vào cuộc kịp thời và chỉ đạo trực tiếp từ Thiếu tướng Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh.
Vụ việc sẽ được xử lý nghiêm, đúng người đúng tội, đúng tinh thần không bao che, không dung túng và không làm ngơ để những vụ việc như trên không tiếp tục xảy ra.
Quý vị thân mến, từ khi vẫn còn đương chức Giám đốc Công an tỉnh An Giang, Thiếu tướng Đinh Văn Nơi đã có những động thái ít ai ngờ đến.
Đó là công khai số điện thoại cá nhân như là địa chỉ đường dây nóng nhận tin tố giác tội phạm.
Chính bởi phong cách làm việc cương trực, không bao che, làm đến cùng, chốc tận dễ tội phạm.
Thiếu tướng Nơi đã để lại hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an không chỉ trong mắt bà con tỉnh An Giang mà còn ở nơi công tác mới tại vùng đất mỏ Quảng Ninh.
Bất ngờ ngày 17 tháng 4.
Công an tỉnh Quảng Ninh thông báo các số điện thoại đường dây nóng tiếp nhận thông tin liên quan an ninh trật tự và tố giác, tin báo về tội phạm trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, số điện thoại trực ban của Công an tỉnh Quảng Ninh là 069 2808 112 và 02033 835 901, thường trực 24 trên 24 giờ.
Tiếp nhận các cuộc gọi phản ánh tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Địa chỉ hộp thư tố giác tội phạm, tố giác tội phạm a quangninh gov.
Vn, thường trực 24 trên 24.
24 giờ tiếp nhận email có nội dung tố giác, tin báo về tội phạm trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
đặc biệt giám đốc công an tỉnh quảng ninh thiếu tướng đinh văn nơi cũng công khai số điện thoại là chín mươi sáu hai trăm hai mươi chín bảy nghìn bảy trăm bảy mươi bảy
Số điện thoại này thường trực 24 trên 24 giờ, tiếp nhận các tin nhắn SMS, tin nhắn Zalo phản ánh tình hình an ninh trật tự.
Tố giác tin báo về tội phạm trên địa bàn tỉnh và các thông tin liên quan hoạt động của lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh.
Trước đó, tại hội nghị giao ban lực lượng cảnh sát điều tra toàn tỉnh Quảng Ninh quý 1 năm 2023, tổ chức ngày 17 tháng 3 năm 2023 tại thành phố Hạ Long.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh yêu cầu thủ trưởng các đơn vị, trưởng công an các địa phương.
Các phó thủ trưởng cơ quan điều tra phải thực sự quyết liệt trong công tác chỉ huy, chỉ đạo công tác điều tra, xử lý tội phạm.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi yêu cầu công an các đơn vị địa phương chủ động bám sát địa bàn, tăng cường nắm tình hình, dự báo tình hình để phòng ngừa.
Không để hình thành các băng nhóm tội phạm có tổ chức, sử dụng vũ khí nóng, hoạt động theo kiểu xã hội đen, kiềm chế kéo giảm các vụ án.
Phòng ngừa tội phạm lưu động, liên tuyến, không để phát sinh phức tạp và bị động bất ngờ.
Các đơn vị địa phương chỉ đạo triển khai giải pháp phòng ngừa và đấu tranh với tội phạm.
Thực hiện mục tiêu kéo giảm 0,7% tội phạm về trật tự xã hội, tăng cường tuần tra kiểm soát, quyết liệt đấu tranh.
Triệt phá các đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy, triệt xóa các tụ điểm chứa chấp, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tội phạm ma túy, mại dâm tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện, tội phạm liên quan sử dụng rượu bia, chất kích thích.
Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh đề nghị các đơn vị đẩy nhanh tiến độ giải quyết nguồn tin về tội phạm.
Hạn chế tối đa phát sinh đơn thư khiếu nại, tố cáo, không để xảy ra oan sai, bỏ lọt tội phạm, vi phạm quy trình công tác.
Thực hiện tốt công tác truy bắt, vận động đầu thú, thanh loại đối tượng truy nã, đẩy nhanh tiến độ giám định trong các vụ án, đảm bảo kinh phí, phối hợp hiệu quả trong hoạt động điều tra.
Trước đó, khi vẫn còn giữ chức đại tá, đồng chí Đinh Văn Nơi chia sẻ.
Tôi từ Cần Thơ về nhận công tác ở An Giang có một mình, không bà con thân thích.
Nên việc tôi công bố số điện thoại cá nhân của tôi với mong muốn nhận được sự quan tâm và giúp đỡ thật nhiều từ người dân An Giang.
Với lại, tôi luôn xác định nhiệm vụ quan trọng nhất của người chiến sĩ công an là bảo vệ sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Nên nếu được người dân hỗ trợ giúp đỡ càng nhiều thì chúng tôi càng nhanh chóng hoàn thành được nhiệm vụ cao cả đó.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.